Do ảnh hưởng của mưa lớn trên diện rộng và kéo dài, kết hợp với mưa to ở phía đầu nguồn.
Đã gây ra một cơn lũ lớn trên sông Hồng đoạn chảy qua tỉnh Lào Cai lên xấp xỉ mức báo động 1.
Vào hồi 13 giờ chiều nay ngày 4 tháng 7, mực nước sông Hồng đo được tại tỉnh Lào Cai lên tới gần 80 mét.
Đây là trận lũ lớn nhất từ đầu mùa mưa đến nay.
Lũ lên cao đã gây ngập úng, vùi lấp nhiều diện tích rau màu của người dân, gây sạt lở và ách tắc nhiều tuyến đường.
Dự báo đêm nay Lào Cai tiếp tục có mưa, nguy cơ rất cao xảy ra lũ và sạt lở.
Do đó người dân cần chú ý phòng tránh thiên tai, bảo vệ cho tính mạng và tài sản.